Sương, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng.